Thưa quý vị, rất nhiều người đang nóng lòng muốn có thu nhập để trang trải sinh hoạt phí.
Và đã bị rơi vào cạm bẫy việc nhẹ lương cao của các đối tượng lừa đảo.
Chỉ với những số tiền đóng rất nhỏ, có khi chỉ 100.000 đồng.
Nhưng với phạm vi lừa đảo rộng lớn dựa trên sự lan tỏa của internet.
Tiếp cận được nhiều con mồi nên sau mỗi cú lừa thì số tiền bất chính thu về sẽ vô cùng lớn.
Và sau khi đã ăn đủ thì những tên lừa đảo sẽ cao chạy xa bay.
Khiến cho công an rất khó lần tìm và bắt được những kẻ lừa đảo chịu trách nhiệm trước pháp luật.
Chỉ vì tin vào lời mời làm cộng tác viên cho một công ty mà bản thân cũng chỉ tham gia trên mạng.
Chứ chưa từng tiếp xúc và kết quả số tiền đầu tư của người phụ nữ đã biến mất.
Mới đầu số tiền nhỏ thì họ cũng tức là trả lương cho tôi qua cái app Corona gì ấy.
Thì bắt đầu mình thực hiện những cái số tiền lớn hơn thì xong nó nghĩ ra nhiều nguyên do là nó không trả lại tiền cho mình.
Còn người phụ nữ này chỉ trong 6 ngày đã bị kẻ lừa đảo.
Chiếm đoạt số tiền lên đến 400 triệu đồng.
Vẫn là những chiêu bài dẫn dụ tuyển cộng tác viên.
Sau khi nạn nhân đầu tư chuyển khoản số tiền.
Thì chủ tài khoản tuyển dụng cũng không cánh mà bay cùng với số tiền chị đã chuyển khoản.
Thì lúc này đầu tiên tôi làm thì giá trị sản phẩm nó thấp.
Còn quay tiếp ngày thứ hai thì giá trị sản phẩm nó lên trung bình là cỡ tầm 9 triệu, 7 triệu.
Về tiếp lên nữa là 35 triệu, 40 triệu, 45 triệu.
Chỉ cần gõ cụm từ tìm việc làm thêm sẽ ra hàng loạt bài viết tuyển cộng tác viên cho các công việc.
Như dán túi giấy, cắt chỉ quần áo hay thậm chí là bóc tỏi tại nhà.
Với lời quảng cáo không cần cọc, không mất chi phí, trả lương sòng phẳng.
Nhưng thực chất là một cái bẫy của các đối tượng lừa đảo.
Trên thực tế, các nhà tuyển dụng đích thực sẽ phỏng vấn trực tiếp ứng viên ngay tại văn phòng.
Sau khi đã trao đổi với nhau qua email hoặc điện thoại.
Chứ không có chuyện đăng ký qua app.
Hay yêu cầu đặt cọc.
Cái dấu hiệu của các cái hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản.